Hơn 2 tháng qua, gần 100 hộ dân ở ấp Tân Bình, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp bức bối trước mùi hôi thối bốc lên từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hải Trung Kim do ông Nguyễn Huy Trực làm chủ.
Bên cạnh đó, công ty này còn có hành vi xả thải thẳng ra môi trường trong quá trình sản xuất thủy sản.
Vào ngày 8 tháng 4 vừa qua, hành vi xả thải ra môi trường tại kênh Lãi thuộc ấp Tân Bình chảy ra sông Hậu đã được ngành chức năng lập biên bản và công ty hứa khắc phục.
Tuy nhiên mới đây vào ngày 22 tháng 6, người dân phát hiện ống dẫn nước thải từ công ty vẫn tiếp tục xả ra môi trường mà chưa được xử lý. Cái xưởng đằng này nó làm mà nó hôi thối quá trời chịu không nổi. Cả xóm này luôn là dài dài hết trơn luôn, không có ai mà chịu nổi cái mùi hôi thối này hết á. Rồi nói một thời gian rồi nó đâm ống xuống dưới sông á, xả xuống thẳng xuống sông. Đó, xả thẳng xuống sông luôn, rồi cái đường nước này xuống sông thì người dân ta là xài người đâu có được. Rồi con nít rồi người lớn rồi người ta đâu có tiếp nghi được cái.
Lúc đầu khi phát hiện đặt ống, người dân hỏi phía công ty trả lời đặt ống để bơm nước lên sử dụng.
Tuy nhiên, sự việc được phát hiện vào ngày 22 tháng 6 vừa qua thì không như những gì mà phía công ty đã trình bày. Tôi không có gì hết trơn, mà nó đặt ống là từ cái như nhà đó nó xuống tới dưới sông của tôi, mà nước dưới sông là nước thải ra là dân ở địa phương này xài. Đó, bây giờ nó bể ống nó hôi quá thì đây chịu không có nổi, mà kêu nó gỡ nó không chịu gỡ. Rồi bây giờ nó lần này là lần thứ hai rồi.
Mấy đứa bé mà xuống sông tắm là lên đứa nào đứa nấy bị ngứa. Rồi đó.
Trong khi là nhà bơm nước lên xài, có khi đó là cái phi nước phải đổ bỏ hết, nó hôi.
Rất là hôi luôn, cái không biết là lý do gì mà không có xử gì trơn, gửi đơn thì rất là nhiều người gửi.
Hiện nay, sự việc tạm thời được khắc phục bằng cách tháo ống, ngưng thải nước ra sông.
Tuy nhiên mùi hôi thối vẫn tồn tại ngay tại khu vực sản xuất.
Người dân vẫn rất lo ngại khả năng tái diễn việc xả thải ra môi trường của công ty.
Họ mong muốn ngành chức năng huyện sớm vào cuộc, kịp thời xử lý để trả lại môi trường sống trong sạch.